Tại quảng trường mùng 7 tháng 5 thành phố Điện Biên Phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức bế mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Thái lần thứ hai.
Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi với các phần thi hấp dẫn, độc đáo, các nghệ sĩ dân gian.
Các vận động viên đã tái hiện các giá trị văn hóa dân tộc trong đời sống của đồng bào Thái.
Ở các địa phương một cách sinh động, cuốn hút, khẳng định sức sống mãnh liệt của văn hóa Thái.
Trong xu thế hội nhập hiện nay.
Ghi nhận đóng góp của các đơn vị tham gia ngày hội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tặng bằng khen 16 tập thể cá nhân, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên cũng tặng bằng khen 11 tập thể cá nhân.